Trong các lĩnh vực khác. Trong bối cảnh hiện nay, Nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã đưa ra những chủ trương, chính sách lớn, định hướng cho quá trình hội nhập kinh tế khu vực và trên thế giới.
Để làm được điều này, cần phải mạnh dạn cắt bỏ những cục máu đông đang cản trở sự phát triển kinh tế Việt Nam.
Tôi cho rằng một số vấn đề rất là quan trọng đã được ghi trong nghị quyết Đại hội Đảng.
Và nó đang là cái vấn đề lớn nhất, trọng tâm của cái tái cấu trúc trong thời gian tới.
Trong đó có vấn đề nợ xấu, nợ công, vấn đề cải cách khu vực doanh nghiệp nhà nước.
Cả chính phủ và Quốc hội đều phải rà xét lại trong chức năng nhiệm vụ của mình.
Những cái quy định cần phải sửa đổi cũng như biện pháp để thực thi.
Ví dụ như đối với Quốc hội thì cần phải rà xét lại các quy định của pháp luật nó liên quan đến cái vấn đề xử lý nợ xấu.
Cái pháp luật về phá sản cần phải được điều chỉnh, sửa đổi để tạo điều kiện thuận lợi cho việc phá sản các cái doanh nghiệp.
Để có thể góp phần giải quyết nhanh vấn đề nợ xấu.
Một chủ trương quan trọng trong tiến trình hội nhập được nghị quyết đề cập là thực hiện đổi mới mô hình tăng trưởng gắn với cơ cấu lại nền kinh tế.
Coi đây vừa là tiền đề, vừa là hệ quả của hội nhập kinh tế quốc tế, là giải pháp có tính quyết định để nâng cao nội lực.
Nhằm tận dụng cơ hội vượt qua thách thức của giai đoạn hội nhập kinh tế quốc tế mới, bảo đảm nền kinh tế phát triển nhanh và bền vững.
Trong đó Việt Nam phải có những giải pháp tổng thể để phát triển nội lực cũng như thu hút nguồn lực từ bên ngoài.
Tốt hơn đối với thu hút FDI thì có thể nói là cái vai trò định hướng của nhà nước nó rất là quan trọng. Đấy, thì tôi nghĩ rằng chúng ta phải định hướng rất rõ ràng trong cái việc thu hút FDI. Trên thực tế, đã có nhiều bài học của một số quốc gia trong quá trình hội nhập kinh tế khi chưa sẵn sàng cả về cơ chế chính sách.
Lẫn hệ thống pháp lý đi kèm, do đó xử lý thỏa đáng mối quan hệ giữa độc lập, tự chủ và hội nhập kinh tế quốc tế.
Xây dựng nền kinh tế có khả năng tự chủ cao, ứng phó được với những biến động kinh tế quốc tế, giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
An ninh kinh tế là chủ trương quan trọng được nghị quyết đặt lên đầu trong chỉ đạo hội nhập.

Con người mà cái phương tiện để mà tiếp xúc với cái thị trường như thế, đồng thời phải xây dựng những cái cơ chế chính sách để mà có thể tiếp cận được.
Những cơ hội và thách thức nêu trên có mối quan hệ qua lại và có thể chuyển hóa lẫn nhau.
Cơ hội có thể trở thành thách thức nếu không được tận dụng kịp thời.
Thách thức có thể biến thành cơ hội nếu chúng ta chủ động ứng phó thành công.
Có những cơ hội chỉ xuất hiện một lần, do đó nếu không biết tận dụng thì không thể làm lại.
Kinh tế sẽ tăng trưởng sau khi hội nhập khi và chỉ khi Việt Nam có một nền kinh tế vững chắc.
Với những chủ trương chính sách lớn được thực hiện đầy đủ.